Trường hợp cãi vã, bạo lực gia đình. Lúc này, ngoài trách nhiệm của cảnh sát, các nhân viên của đồn còn có vai trò như những nhân viên xã hội.
Nhiều mối bất hòa trong các gia đình đã được hòa giải, song cũng có không ít cặp vợ chồng buộc phải chia tay mà nguyên nhân chủ yếu vẫn là vấn nạn bạo lực gia đình, khi mà những người phụ nữ bị ngược đãi.
Vậy là chị lấy chồng từ năm 1999 và chị đã bị chồng đánh đập từ đó tới nay. Anh ta đã làm gì?
Anh ta đánh tôi bằng dây sắt và cấm tôi ra khỏi nhà.
Tại sao anh ta lại đánh chị nhiều như vậy?
Vì tôi không có nhiều của hồi môn.
Lại là chuyện của hồi môn.
Tôi thường xuyên bị hành hạ, tôi sắp phát điên rồi và không thể hiểu vì sao. Có lẽ mẹ anh ấy không thích tôi vì tôi không phải là người có học.
Thật đáng buồn vì hàng ngày chúng tôi phải tiếp nhận rất nhiều trường hợp bạo lực gia đình. Đó là một phần là do truyền thống văn hóa.
Đàn ông thường không giúp phụ nữ nhiều trong công việc gia.

Thường có thói quen giữ im lặng. Phần lớn các vụ việc mà chúng tôi phải giải quyết hàng ngày đều liên quan đến vấn đề đói nghèo, bạo lực gia đình và sự hắt hủi của gia đình đối với các nạn nhân.
Thống kê của Cơ quan Nhân quyền Liên Hợp Quốc cho thấy số vụ cưỡng hiếp trong 5 năm gần đây tại Ấn Độ đã gia tăng gấp đôi, thậm chí gấp 3 so với 10 năm trước và tăng nhanh hơn gấp 4 lần so với các loại tội phạm khác.
Thủ đô New Delhi, bộ mặt của Ấn Độ, lại là nơi có số vụ xâm hại nhiều nhất cả nước.
Theo thống kê đăng trên Wikipedia, tại Ấn Độ, cứ 22 phút lại có một phụ nữ bị xâm hại. Ngoài ra, trung bình cứ 5 phút lại có một vụ bạo lực gia đình được báo cáo.
Nạn nhân hầu hết là phụ nữ và kẻ gây họa không ai khác ngoài chồng hoặc người thân trong gia đình họ.
Theo báo cáo điều tra sức khỏe quốc gia của Ấn Độ năm 2016, khoảng 28,8% phụ nữ ở độ tuổi từ 15 đến 49 tuổi.
Bị bạo lực gia đình. Ước tính chỉ có khoảng 10% số nạn nhân dám trình báo cảnh sát.
Tư tưởng trọng nam khinh nữ thâm căn cố đế trong xã hội từ trước tới nay có thể được coi là thủ phạm chính cho tình trạng xâm hại và bạo lực đối với phụ nữ đang gia tăng chóng mặt tại Ấn Độ.
Xã hội Ấn Độ vẫn duy trì quan điểm méo mó về vai trò của phụ nữ. Yếu tố văn hóa, kinh tế khiến phụ nữ ở đây vẫn bị đối xử như công dân hạng hai.
Một khi sự bình đẳng về giới còn thể hiện rõ nét.
Thì ngôi nhà của nhiều người phụ nữ cũng không phải là nơi an toàn.
Sau khi sự việc xảy ra, các nạn nhân thường bị mọi người xa lánh và kỳ thị nên thường ít phơi bày sự việc.
Hơn nữa, họ còn bị khuyến khích thỏa hiệp với gia đình hung thủ và cưới hung thủ làm chồng.
Quan niệm sai trái này trở thành cơ hội thuận lợi cho những kẻ yêu râu xanh càng lộng hành.
Nhiều trường hợp nạn nhân tố giác hung thủ thì lại bị trả thù tàn nhẫn.
Từ cuối năm ngoái.
Thủ tướng Ấn Độ.
Narendra Modi đã quyết định nâng số lượng nữ cảnh sát lên để họ chiếm ít nhất 1/3 tổng số cảnh sát ở thủ đô New Delhi.
Mục tiêu của ông Narendra Modi là sẽ tuyển thêm khoảng 9.000 nữ cảnh sát trong vòng 3 năm nữa.
Cũng từ năm ngoái, nhiều cảnh sát nữ đã được phân công làm nhiệm vụ tại các trạm xe buýt, tàu điện ngầm.
Bên ngoài các trường học và nhiều khu vực công cộng khác, nơi phụ nữ thường bị đe dọa xâm hại tình dục.
Ngoài việc thành lập thêm nhiều đường dây nóng hỗ trợ nữ giới về vụ việc liên quan đến.
Xâm hại tình dục. Các tòa án lưu động cũng được thành lập với mục đích xét xử được nhiều vụ án hơn.
Để khích lệ những người phụ nữ biết cách tự bảo vệ mình, tháng 5 vừa qua.
Tại một lễ cưới tập thể ở bang Madhya Pradesh, Bộ trưởng Phát triển Nông thôn Ấn Độ Gopal Bhargava.
Đã làm một việc khiến mọi người sửng sốt. Đó là tặng cây gậy gỗ làm quà cưới cho 700 cô dâu.
Trên mỗi cây gậy vốn là dụng cụ giặt truyền thống trong gia đình.
Có khắc dòng chữ: "Quà tặng dùng để trừng phạt những ông chồng nghiện rượu, cảnh sát sẽ không can thiệp."
Quả là một món quà đặc biệt và vô cùng ý nghĩa. Ông Gopal Bhargava có lý do để làm điều này.
Cứ mỗi khi tới công tác ở vùng nông thôn hay đô thị trong khu vực tiếp xúc cử tri của mình.
Tôi thường thấy những người phụ nữ phàn nàn về thói nghiện rượu của chồng họ.
Họ bảo với tôi là hễ kiếm được chút tiền nào là chồng họ lại lén lấy đi mua rượu uống.
Những người phụ nữ đó.
Còn bị đánh đập nữa. Nếu chỉ có chính phủ hay cảnh sát không thôi thì sẽ không thể giải quyết được vấn đề.
Để làm được điều đó, bản thân những người phụ nữ phải cùng góp sức.
Ông Gopal Bhargava đã mua 10.000 chiếc gậy gỗ để tặng cho những phụ nữ phải chịu cảnh sống khổ sở với những ông chồng ma men.
Thế nhưng hành động của vị bộ trưởng này chỉ mang tính khích lệ.
Với quan điểm nữ giới chỉ có quyền im lặng thì có lẽ không có nhiều cô dâu Ấn Độ dám sử dụng chiếc gậy này.
Vai trò của những đồn cảnh sát nữ vẫn vô cùng quan trọng và cần phải tăng cường số lượng cảnh sát nữ nhiều hơn.
Tuy nhiên, để tham gia vào lực lượng cảnh sát, những người phụ nữ tiên phong này đều phải vượt qua nhiều định kiến và rất cần đến sự ủng hộ của người thân trong gia đình.
Hàng ngày, tôi dậy vào lúc 5 giờ sáng, mẹ chồng tôi sống cùng với chúng tôi.
Trước khi đi làm, tôi phải lo mọi việc bếp núc trong ngày.
Để làm tốt công việc xã hội thì công việc trong nhà phải ổn thỏa trước đã.
Rất khó để cân đối thời gian làm việc ở đồn và thời gian dành cho gia đình.
Buổi sáng là thời gian tôi dành cho người thân vì công việc ban ngày ở đồn chẳng biết đến bao giờ mới kết thúc.
Pamila là cảnh sát, nó làm công việc của đàn ông và không thua kém gì đàn ông.
Tôi may mắn vì có gia đình ủng hộ, không nhiều người ở đồn của tôi có được may mắn này. Ma'am, चार बंदों ने लेडीज को मारा। रोकने के लिए हमने। Ngày.
Thân. Trên thực tế, Ấn Độ không đủ cảnh sát để bảo vệ những người dân.
Hiện tại, ngành cảnh sát Ấn Độ cần tuyển thêm khoảng từ 26.000 đến 27.000 người. नहीं, कुछ तो नहीं कह सकती। जिस काम के लिए अगर मैं निकली थी वो
Trong số đó, số cảnh sát nữ vào khoảng 9.000 người.
Giới chức Ấn Độ hy vọng việc thành lập các đồn cảnh sát nữ trên khắp cả nước.
Sẽ giúp cơ quan chức năng tiếp cận và chia sẻ nỗi đau của các nạn nhân nữ dễ dàng hơn.
Việc thành lập những đội thiên thần của Charlie được đánh giá rất cao.
Tuy nhiên, với một đất nước đông dân như Ấn Độ.
Thì mục tiêu tăng 9.000 nữ cảnh sát trong vài năm tới vẫn còn rất khiêm tốn.